Thưa quý vị, sau hàng chục năm sử dụng, hầu hết các khu tập thể cũ tại Hà Nội đã xuống cấp.
Và cách đây hơn 10 năm, thủ đô cũng đã bắt đầu triển khai việc cải tạo xây mới các khu tập thể cũ.
Tuy nhiên, cả một chặng đường dài như vậy mà chỉ có 1% số khu tập thể được cải tạo xây mới.
Vì sao những nỗ lực của thành phố Hà Nội chỉ dừng lại ở những con số khiêm tốn như vậy?
Thời gian qua, nhà nước và các bộ ngành liên quan, chính quyền đô thị đã ban hành rất nhiều văn bản quy định của pháp luật.
Nhằm hỗ trợ hành lang pháp lý và hướng dẫn thực hiện đẩy mạnh công tác cải tạo nhà trung cư cũ.
Thế nhưng việc này của thành phố Hà Nội chỉ dừng lại ở vài tòa trung cư.
Đa số vẫn đang nằm trong tình trạng chờ đợi và cũng chưa biết đến khi nào.
Thì công cuộc xây mới cải tạo trung cư tập thể cũ của Hà Nội mới đạt hiệu quả thực sự.
đây là những hình ảnh từ tháng tám năm hai nghìn chín
Năm 2014, khi mà Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng lúc bấy giờ còn là Bộ trưởng Bộ Xây dựng.
Đã đi kiểm tra về tình trạng nguy cấp của khu tập thể C8 Giảng Võ, Đống Đa, Hà Nội.
Lúc đó, khu nhà C8 được đánh giá là ở mức độ D, mức độ rất nguy hiểm đối với người sinh sống trong tòa nhà.
Cầu thang và các kết cấu bị nứt toác, nhiều vết nứt đã xuất hiện ngay trong nhà các hộ dân.
Và lúc đó, tâm tư nguyện vọng của người dân nơi đây cũng rất muốn di rời đi chỗ khác nhằm đảm bảo ổn định.
Cuộc sống của họ. Nếu mà các bác sửa chữa cho chúng cháu đi mà trả lại nhà cho chúng cháu thì chúng cháu đồng ý.
Đấy, với mục đích như thế, phải có đường về cho chúng cháu, nhà cửa ra đây phải có.
Chứ chuyển đi mà không có phương hướng về là không ai đồng ý hết.
Còn đây là những hình ảnh của khu C8 Giảng Võ sau gần 3 năm kể từ ngày được các cơ quan chức năng kiểm tra và đánh giá.
Cầu thang đầu hồi của cả khu tập thể sau 3 năm đã phải chống đỡ bằng một hệ thống giằng thép lớn được bổ sung thêm.
các căn hộ sau ba năm đã bị bỏ xuống
Ba năm sập sệ và dường như oằn mình thêm trước sức nặng của thời gian.
Chỉ có những mong muốn của người dân nơi đây là vẫn giữ nguyên như thế.
Khi chưa biết lúc nào mình có thể ổn định cuộc sống một cách khang trang như dãy nhà C7 và nhà D ngay bên cạnh.
Đa số dân ở khu C8 mình thì là chỉ mong muốn là nhà nước quan tâm đến và cải tạo lại cho chúng tôi định cư tại chỗ.
Chứ còn bảo chúng tôi mà đi nơi nào đấy mà không có cái kế hoạch gì cả.
Mà cứ đi.
Không biết ngày về thì là chúng tôi cũng không thể đồng ý được.
Chứ không phải là dân chúng tôi không đồng ý đâu.
Chỉ có điều tức là làm như thế nào đấy để mang lại cái quyền lợi cả đôi bên cùng có lợi.
Cả nhà đầu tư và cả người dân.
Chứ còn nếu mà chỉ nhà đầu tư không thì cũng không được.
Mà người dân không thì cũng không được.
Bởi vì cái đấy là dân chúng tôi cũng biết chứ không phải là không biết.
Nhà nước hiện nay chủ trương là một.
Anh ở 20 mét thì tôi đền anh 30 mét.
Nhưng mà 30 mét của tôi khác 20 mét của anh là bây giờ là lát là như thế này.
không phải là như thế này
Đoàn xi măng của ông.
Cửa giả tôi khác ngày xưa.
Cửa có gỗ ra hồn đâu.
Có phải không ạ? Điện phóng bây giờ khác.
Còn bây giờ ông bảo tôi 30, tôi muốn thành 40.
Thì ông thêm bỏ thêm tiền mới.
Tôi lấy vốn thôi, không lấy lãi.
thế thì thế là lừa cái gì
mới đây ủy ban nhân dân tp hà nội vừa công bố
bốn đồng tiền

Hai trung cư tập thể đang ở mức báo động nguy hiểm.
Trong đó có 39 tập thể nguy hiểm ở mức độ C.
Một tập thể nguy hiểm ở mức độ B.
Và hai tập thể nguy hiểm ở mức độ D cần di dân gấp.
Hầu như tất cả các chuyên gia, cơ quan chức năng đều cho rằng.
Việc cải tạo trung cư, xây mới các tập thể cũ là rất cấp thiết, phải làm ngay.
Tuy nhiên, cách thức triển khai lại không hề dễ dàng.
Dù đã đề ra nhiều biện pháp, kế hoạch.
Nhưng sau hơn 10 năm mới chỉ cải tạo xây mới được 12 trung cư.
Tập thể cũ, đạt tỷ lệ có 1% so với số lượng trung cư cũ, tập thể cũ cần phải cải tạo.
Nếu cứ như hiện nay thì một số chung cư vị trí đẹp sẽ được các doanh nghiệp vào làm. Vậy.
Dù rằng dân ở trong chung cư có đòi điều kiện đi nữa.
Họ cũng sẵn sàng đáp ứng là vì vị trí đẹp ấy đem lại cho họ rất nhiều lợi ích.
Theo đánh giá, việc cải tạo xây dựng lại trung cư cũ thường gặp hai khó khăn lớn.
Hạn chế chiều cao tòa nhà, mật độ dân số.
Việc bồi thường, hỗ trợ di rời tái định cư thường gặp khó với những đòi hỏi của người dân.
Trong đó, việc đền bù, giải phóng mặt bằng tái định cư là khúc mắc khó giải quyết nhất.
Đại diện của Bộ Xây dựng cho biết.
Các vấn đề này dù đã được quy định trong các văn bản pháp luật.
Xong đến khi triển khai lại gặp phải sự phản đối của các hộ dân vì họ đòi hỏi quyền lợi cao hơn.
Các chủ sở hữu các khu tập thể, trung cư cũ, nhất là các hộ tầng.

lúc thì dân lại không đồng ý hoặc là nhà đầu tư vào thì vào được xong lại đi
Vào thì có thể là lúc thì dân lại đồng ý, lúc thì dân lại không đồng ý, hoặc là nhà đầu tư vào thì vào được xong lại lại đi. Bởi vì là có những cái mà giữa nhà đầu tư với lại dân là chưa thống nhất được với nhau.
Quay trở lại với khu tập thể C8 Giảng Võ.
Theo đại diện người dân tại đây, đã có hơn 80% các hộ dân đồng ý với việc di rời.
Xây mới lại khu tập thể này cho khang trang và đẹp hơn.
Như nhà C7 hoặc nhà D.
Thế nhưng các nhà đầu tư đến rồi lại đi.
Việc xây mới nhà C8 dường như vẫn chỉ có thể trông chờ vào tương lai.
Đơn giản bởi những yêu cầu của các hộ dân và sự đáp ứng của nhà đầu tư là chưa thể gặp nhau.
Để một chủ trương đúng của thành phố Hà Nội nói riêng và cả nước nói chung.
Là cải tạo, sửa chữa các khu tập thể, trung cư cũ thành công.
Thì cần sự vào cuộc và hướng tới những mặt tích cực của tất cả các bên.
Nhà đầu tư, chính quyền và hộ dân.
Có như thế, bộ mặt của đô thị mới ngày càng khang trang hơn.